Hội nghị xúc tiến thương mại Thái Lan Việt Nam quốc tế mở rộng do Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Và Hiệp hội Doanh nhân Thái Việt Nam phối hợp tổ chức đã diễn ra lần đầu tiên tại tỉnh Udon Thani của Thái Lan.
Với hơn 80 gian hàng trưng bày sản phẩm, đây là sự kiện có ý nghĩa được tổ chức dưới sự bảo trợ của Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Với mục đích kết nối các doanh nghiệp Việt Nam, doanh nghiệp Thái Lan và doanh nghiệp kiều bào từ Thái Lan.
Và các nước trên thế giới nhằm tạo ra cơ hội giao thương, hợp tác đầu tư thương mại.
Giới thiệu môi trường đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Phát biểu tại phiên khai mạc, đồng chí Hầu A Lềnh, Phó Chủ tịch kiêm Tổng thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đánh giá cao sáng kiến và nỗ lực của Hiệp hội Doanh nhân Việt Nam ở nước ngoài.
Và Hiệp hội Doanh nhân Thái Việt Nam trong việc tổ chức sự kiện lần này.
Tin tưởng trên cơ sở những kiến nghị và ý tưởng mới được ghi nhận tại hội nghị.
Các chương trình hoạt động thực tiễn sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác thương mại đầu tư giữa Việt Nam và Thái Lan.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Chủ nhiệm Ủy ban Nhà nước về người Việt Nam ở nước ngoài Nguyễn Quốc Cường.
Trao bằng khen tặng Hiệp hội Doanh nhân Thái Việt Nam vì những thành tích xuất sắc.
Trong thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Hội nghị xúc tiến thương mại Thái Lan Việt Nam quốc tế mở rộng là cơ hội để các doanh nghiệp Việt Nam.
Doanh nghiệp của kiều bào và doanh nghiệp Thái Lan tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư cùng phát triển.
Trong những ngày diễn ra hội nghị sẽ có nhiều hợp đồng kinh tế.
Được ký kết giữa các doanh nghiệp.
Minh Đức, phóng viên truyền hình dân từ Thái Lan.